Diễn đàn quốc gia nâng tầm kỹ năng lao động Việt Nam đem đến góc nhìn đa chiều và những giải pháp có tính lâu dài trong xây dựng lực lượng lao động có chất lượng cho tương lai của đất nước.
Bên cạnh đó, diễn đàn là cơ hội để chính doanh nghiệp và cơ sở giáo dục nghề nghiệp có những cách tiếp cận đổi mới trong việc đồng hành, hợp tác.
Vấn đề hợp tác giữa các doanh nghiệp với các cơ sở giáo dục nghề nghiệp không phải đến bây giờ mới được đề cập đến.
Tuy nhiên, mô hình hợp tác mới chỉ dừng lại như phối hợp thực tập, tham gia đóng góp vào chương trình dạy học.
Nguyện vọng thì nhà trường là có thể đào tạo ra lao động làm việc được ngay tại doanh nghiệp.
Và doanh nghiệp cũng có thể chủ động hơn với lao động của mình, tránh đào tạo lại bằng cách đặt hàng, hợp tác sâu hơn, thực chất hơn.
Đây cũng là thông điệp được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội muốn truyền tải tại diễn đàn lần này.
Đây là một cái dịp rất tốt để các doanh nghiệp tham gia vào quá trình đào tạo ở tại các cơ sở của các trường dạy nghề.
Trên địa bàn. Và đối với Vĩnh Phúc chúng tôi thì có cái chính sách các doanh nghiệp nếu tuyển lao động qua đào tạo thì được ưu đãi.
Và doanh nghiệp tham gia vào đào tạo thì và đào tạo ở tại các doanh nghiệp thì cũng được hưởng cái kinh phí hỗ trợ của tỉnh.
Hiện những ưu đãi dành cho doanh nghiệp trong hợp tác với các trường nghề cũng đã được quy định rõ ràng.
Từ những chính sách ưu đãi thuế, những hỗ trợ đào tạo nghề tại chính doanh nghiệp đã được đưa vào luật.
Và hy vọng sẽ thao gỡ những nút thắt trong quan hệ hợp tác này.
Tuy nhiên, sự hợp tác chỉ đi vào thực chất khi chính doanh nghiệp phải có nhu cầu thực sự, chủ động với nhu cầu nhân lực của mình.
Sản phẩm của giáo dục nghề nghiệp cũng chính là cái nguồn nhân lực của các doanh nghiệp.
Cho nên là cái việc đào tạo là phải gắn với xã hội, gắn với nhu cầu của doanh nghiệp, đào tạo những cái mà doanh nghiệp cần và xã hội cần.
Đặc biệt, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng khẳng định việc hợp tác giữa doanh nghiệp và nhà trường sẽ không phải chỉ là chuyện cấp chứng chỉ.
Mà phải có đội ngũ chất lượng thực sự.
Trong dự thảo luật lao động sửa đổi cũng đã đưa ra những đào tạo để tạo thuận lợi hơn nữa cho doanh nghiệp khi tham gia đào tạo nghề.